Tổng cục Hải quan vừa có công văn yêu cầu hải quan các tỉnh, thành phố kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2019.
Hướng dẫn doanh nghiệp thực hiện nộp các khoản vào ngân sách nhà nước bằng hình thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Tất cả các đơn vị tổ chức kinh tế gồm doanh nghiệp, hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã và các tổ chức đầu tư kinh doanh.
Có hoạt động xuất nhập khẩu sẽ phải nộp các khoản vào ngân sách nhà nước như tiền thuế, tiền chậm nộp, tiền phạt.
Tiền phí, lệ phí và các khoản thu khác bằng hình thức chuyển khoản vào tài khoản của cơ quan hải quan.
Hoặc nộp tiền mặt tại ngân hàng thương mại để chuyển nộp vào tài khoản của cơ quan hải quan tại kho bạc nhà nước.
Theo thực hiện yêu cầu của Chính phủ thì cần phải áp dụng triệt để cái thủ tục hành chính ở cấp độ 4.
Tức là hoàn toàn trên mạng, nó không chỉ về giấy tờ, nó không chỉ về xét duyệt thủ tục mà còn thanh toán ở trên mạng.
Quy định mới này của Tổng cục Hải quan nhằm thực hiện chủ trương thanh toán.
Không dùng tiền mặt tại nghị quyết số 02 của Chính phủ và thực hiện thông tư số 136 ngày 28 tháng 12 năm 2018 của Bộ Tài chính.
Chính phủ có nêu rõ một trong các giải pháp trọng tâm cải cách thủ tục hành chính năm 2019, đó là thanh toán không dùng tiền mặt.
Đối với hoạt động xuất nhập khẩu thì năm nay còn nhấn mạnh thêm.
Thực hiện thì cung ứng dịch vụ công, dịch vụ hành chính công ở cấp độ 4 kết hợp với thanh toán không dùng tiền mặt.
Và nó thu hẹp dần đến mức đến lúc xóa bỏ cái khả năng cơ hội tiếp xúc giữa người dân và doanh nghiệp trong việc thực hiện các thủ tục hành chính.
Chỉ khi đó thì chúng ta mới loại bỏ được về căn bản cái tình trạng tham nhũng vặt hiện nay.
Tổng cục Hải quan yêu cầu các cục hải quan tỉnh, thành phố tổ chức phối hợp với các chi nhánh ngân hàng thương mại.
Tổ chức các điểm giao dịch, điểm thu gần nơi làm thủ tục hải quan.
Hỗ trợ các doanh nghiệp làm thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa.
Riêng về phí lệ phí hải quan, doanh nghiệp sẽ được hướng dẫn thực hiện nộp tiền phí lệ phí theo tháng.
Trường hợp doanh nghiệp có nhu cầu nộp theo từng tờ khai hải quan sẽ được hướng dẫn nộp cùng với thời điểm nộp tiền thuế.
Quy định này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.